Xin kính chào quý vị và các bạn.
Những ngày tới tại Đông Bắc Bộ, thời tiết có sự chuyển biến do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với hội tụ gió ở mực 1.500 m nên trời chuyển nhiều mây và có mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nhiệt độ theo đó sẽ giảm nhẹ, cao nhất vào lúc trưa chiều không vượt quá mức là 31 độ.
Tương tự tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Lưu ý trong ngày 29 có khả năng xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Do ảnh hưởng của mưa và không khí lạnh nên nền nhiệt trong những ngày tới có xu hướng là giảm về đêm và sáng.
Khiến cho trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là 20 hai mươi ba độ, có nơi thấp hơn.
Và ban ngày thì nhiệt độ sẽ tăng lên và đạt ở ngưỡng là 27 đến 30 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới.
Lưu ý là riêng các tỉnh Thanh Hóa đến Nghệ An thì có thể xuất hiện mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Các tỉnh thành còn lại còn nắng vào lúc trưa chiều, nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Sang ngày 30 thì mưa sẽ gia tăng khi gió mùa tràn về, khiến cho nhiệt độ tại đây giảm nhẹ.
Còn từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận Bình Thuận, trời có nắng vào lúc trưa chiều với nhiệt độ cao nhất là 29 đến 32 độ.
Có nơi cao hơn ở phần khu vực phía Nam.
Đến ngày 30 thì mưa có xu hướng gia tăng ở các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Định.
Người dân tại đây cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn rông.
Với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của đới gió đông nên khu vực này có thể xuất hiện mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Về nền nhiệt độ tại khu vực này nói chung là không biến động quá nhiều, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh thành miền Nam cũng có mưa rải rác vào lúc chiều tối.
Riêng ngày 30 thì mưa sẽ có xu hướng tăng hơn cả về diện và lượng, cục bộ có thể xuất hiện lượng mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất ở dưới mức là 34 độ.